Năm 2020, giảm số giờ giao dịch đối với doanh nghiệp xuống còn 45 giờ, ngang bằng các nước ASEAN 3. Toàn ngành tiếp tục rà soát toàn bộ thủ tục hành chính liên quan đến việc thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp cho người dân, doanh nghiệp, người lao động.
Triển khai các giải pháp nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho đơn vị sử dụng lao động và người lao động tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc, bảo hiểm thất nghiệp và bảo hiểm y tế.
Tạo thuận lợi để người dân tham gia bảo hiểm y tế.
Bộ Nội.
Vụ vừa khai trương cổng thông tin điện tử nhằm phục vụ công tác quản lý, điều hành của Bộ, cung cấp thông tin đầy đủ, kịp thời phục vụ người dân và các tổ chức, tạo môi trường giao tiếp điện tử giữa các tổ chức cá nhân với Bộ Nội vụ và giữa cán bộ, công chức, viên chức, người lao động trong Bộ.
Đây là kênh thu thập ý kiến góp ý của tổ chức cá nhân về dự thảo văn bản quy phạm pháp luật, giới thiệu văn bản mới liên quan đến chức năng quản lý của Bộ.
Ngoài ra, cổng cũng được tích hợp chuyên trang đa phương tiện, chuyên trang hệ thống văn bản cung cấp 10.321 văn bản quy phạm pháp luật hành chính từ năm 1945 đến nay. Chuyên trang dịch vụ công cung cấp 176 thủ tục hành chính, dịch vụ công trực tuyến và đã được liên kết, tích hợp với Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ, tích hợp với các trang thông tin điện tử khác của Bộ về cải cách hành chính, đào tạo trực tuyến và trang thông tin điện tử của các đơn vị trực thuộc.
Thưa quý vị và các bạn, từ ngày 10 tháng 8, Hà Nội đã triển khai dịch vụ công trực tuyến cấp độ 3 tại 10 quận trên địa bàn thủ đô.
Từ thời điểm này, người dân có thể đăng ký hồ sơ trực tuyến mọi lúc mọi nơi.
Bên cạnh đầu tư hạ tầng cơ sở đáp ứng đơn giản hóa quy trình giải quyết các thủ tục, giấy tờ cho công dân, từng bước triển khai dịch vụ công trực tuyến mức độ 3.
Thì tác phong của cán bộ công chức viên chức, vai trò của người đứng đầu.
Cơ quan hành chính được xác định cũng cần phải cải cách và nâng cao.
Phóng sự sau đây của chúng tôi được thực hiện tại một trong những quận quyết liệt trong cải cách thủ tục hành chính, cải cách hành chính của thủ đô Hà Nội.
Nằm ở phía tây nam Hà Nội, toàn quận Hà Đông có 17 đơn vị hành chính với diện tích 48,33 km hai.
Và dân số trên 300.000 người, là một trong những quận có tốc độ đô thị hóa cao với nhiều khu đô thị.
Nhiều dự án lớn đã và đang triển khai làm diện mạo của quận Hà Đông những năm gần đây từng bước thay đổi.
Tuy nhiên, quá trình chuyển đổi quản lý hành chính và đô thị hóa cũng đặt ra nhiều khó khăn.
Thách thức lớn đối với sự lãnh đạo và chỉ đạo của các cấp ủy Đảng, chính quyền trong việc thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Trong đó có nhiệm vụ cải cách hành chính, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công chức, viên chức để phục vụ tổ chức.
Công dân ngày một hiệu quả hơn.
Hà Đông đã thực hiện dịch vụ công trực tuyến từ năm 2013 và đặc biệt năm 2014 là đã đi vào hoạt động.
Việc triển khai dịch vụ công trực tuyến thì được sự nhất trí của quận ủy, hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân, đặc biệt là sự chỉ đạo vào cuộc trực tiếp của quận ủy và ủy ban thì đã thiết lập đầu mối.
Để làm sao cái dịch vụ công này thuận lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Đồng thời là quận Hà Đông cũng đầu tư trang thiết bị không chỉ cho riêng quận mà cho cả 17 phường.
Để đảm bảo những điều kiện tối thiểu nhất để phục vụ người dân và doanh nghiệp trên địa bàn.
Hiện tại quận Hà Đông đã và đang thực hiện rút ngắn thời gian và hồ sơ nhiều thủ tục hành chính.
Cải cách thủ tục hành chính đạt mức độ 3.
Điều này đã giúp cho doanh nghiệp và người dân tiết kiệm được nhiều thời gian cũng như công sức.
Mà vẫn có thể hoàn thành các giao dịch hành chính một cách nhanh chóng và chính xác.
Nói chung là về một cửa thì là được cái hồ sơ khi mà nhập là nó có đầy đủ.
Cái xác nhận và cái giấy hẹn thì nói chung là cái độ để đảm bảo mình không bị sai sót.
Hoặc là bị quên, có nhiều cái ưu điểm hơn.
Tại phường Phúc La, một trong những địa bàn trọng điểm của quận Hà Đông.
Công tác cải cách hành chính, cải cách thủ tục hành chính luôn là nhiệm vụ hàng đầu.
Thế mạnh của văn phòng một cửa phường Phúc La chính là đội ngũ cán bộ trẻ.
Tốt nghiệp ngành công nghệ thông tin nên việc ứng dụng phần mềm để triển khai.
Dịch vụ công trực tuyến được thực hiện một cách nhanh chóng và hiệu quả.
Không còn cảnh xếp hàng chờ làm thủ tục khai sinh, khai tử, đăng ký thường trú.
Kết hôn, bảo hiểm y tế như trước kia.
Bởi ngay từ khi triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 3, nhiều người, đặc biệt là những công dân trẻ thành thạo công nghệ thông tin.
Đã tự khai đăng ký hồ sơ tại nhà.
Việc đăng ký này có thể tiến hành mọi lúc mọi nơi.
Giảm thiểu sự tiếp xúc giữa người dân, doanh nghiệp với cán bộ công chức.
Điều này cũng phần nào hạn chế sự nhũng nhiễu, hạch sách và vòi vĩnh của không ít cán bộ công chức khi thực thi nhiệm vụ.
Từ ngày 10 tháng 8 năm 2016 là cái thời điểm bắt đầu thực hiện dịch vụ công trực tuyến mức độ 3.
Thì cho đến thời điểm hiện tại.
Ủy ban nhân dân phường Phúc La đã nhận được 10 hồ sơ tất cả.
Việc bố trí cán bộ phường phù hợp với chuyên môn theo từng chức danh công chức.
Cùng việc bố trí công chức tại bộ phận một cửa.
Đã góp phần tích cực nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động công tác giải quyết thủ tục hành chính.
Mỗi phường bố trí đủ 3 cán bộ công chức.
Trong đó có một phó chủ tịch Ủy ban nhân dân phường làm trưởng bộ phận.
Một công chức văn phòng thống kê và một công chức văn phòng tư pháp hộ tịch.
Đối với ủy ban phường.
Từ trước đến nay thì bao giờ phường cũng rất là quan tâm đến công tác cải cách hành chính.
Theo chỉ đạo thành phố và quận Hà Đông và thường xuyên đối với quán triệt với đội.

Việc đầu tiên là vấn đề mà anh em nâng cao trách nhiệm trong công việc.
Và hai, thực hiện tốt cái đạo đức công vụ.
Đấy là cái rất quan trọng.
Vì thực ra nói vậy thôi.
Góc độ mà trình độ chuyên môn làm việc.
Đầu tiên vẫn là ý chí của con người.
Ý chí con người thực hiện các công việc.
Trong trường hợp mà công dân mà chưa thành thạo công nghệ thông tin.
Mà chưa có thể gửi được hồ sơ qua mạng.
Thì đến đây là bọn tôi sẽ hướng dẫn trực tiếp.
Có trường hợp là cũng có thể gửi.
Giúp cho người dân nếu mà họ mà nhờ mình.
Công khai các hình thức đánh giá mức độ hài lòng của người dân và tổ chức.
Thái độ phục vụ của đội ngũ cán bộ công chức.
Và kết quả giải quyết công việc.
Thông qua bàn phím đánh giá mức độ hài lòng của người làm thủ tục hành chính.
Là nguồn thông tin để lãnh đạo các phường, quận căn cứ và điều chỉnh.
Cũng qua việc góp ý kiến nghị này.
Mà nhiều cán bộ công chức làm việc thiếu trách nhiệm.
Nhũng nhiễu, bị thuyên chuyển hoặc buộc thôi việc.
Qua phân tích nguồn tin cũng như đánh giá của cá nhân tổ chức.
Thì mức độ hài lòng đối với công cuộc cải cách hành chính.
Cải cách thủ tục hành chính và chất lượng phục vụ.
Tại quận Hà Đông đạt trên 90.
Ở Hà Đông những năm trước.
tức là năm cuối năm hai nghìn mười bốn
2014 và đầu năm 2015.
Khi công dân có phát hiện và phản ánh qua đường dây nóng.
Về thái độ phục vụ của cán bộ công chức.
Thì sau khi kiểm tra lại nguồn thông tin.
Thì đấy là xác thực là hồ sơ đấy có.
Và ở đây là thái độ cán bộ công chức.
Thì cũng chưa được nhã nhặn với nhân dân.
Vì vậy mà quận cũng đã điều chuyển luôn đồng chí này.
đối với cấp phường thì năm hai nghìn mười sáu
Thì cũng trao đổi với anh chị là tháng 3 khi kiểm tra.
Thì cũng phát hiện ra là một số cán bộ là cũng.
Cũng chưa hoàn thành cái nhiệm vụ được giao.
Thì cũng đã điều chuyển luôn tại bộ phận một cửa.
Là 03 đồng chí ạ.
Phân công, phân cấp.
Cùng với việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Hệ thống ISO trong quản lý điều hành.
Được đẩy mạnh đã góp phần.
Làm cho hoạt động các cơ quan quản lý nhà nước.
Hiệu quả hơn trước đây.
Trẻ hóa đội ngũ cán bộ lãnh đạo chủ chốt.
Cán bộ giải quyết thủ tục hành chính.
Đã làm cho công tác cải cách hành chính nhanh.
Và hiệu quả tại nhiều phường, quận.
Trên địa bàn thủ đô, trong đó có Hà Đông.
Ban đầu mới vào thì mình cũng còn bỡ ngỡ thì nó khó.
Sau dần thì mình đang thực hiện.
Thì dần dần nó cũng quen đi.
Cảm thấy bây giờ là áp dụng qua dịch vụ công trực tuyến.
Mình nhàn hơn rất nhiều.
Công dân cũng nhàn hơn rất nhiều.
Tốt nghiệp đại học ngành công nghệ thông tin.
Về công tác tại văn phòng một cửa.
Phường Phúc La nhiều năm.
Qua quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Anh Nguyễn Quý Long cho rằng.
Việc triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Đã giúp bà con giảm việc đi lại.
Và chờ đợi rất nhiều.
Tuy nhiên với cán bộ trẻ như anh.
Mặc dù nhanh chóng tiếp cận hệ thống phần mềm mới.
Nhưng đôi lúc cũng gặp không ít khó khăn.
Trên phường Phúc La còn có.
Học viện Quân y.
bệnh viện một trăm linh ba
Ba, Bệnh viện Viện Bỏng Quốc gia Lê Hữu Trác.
Và rất nhiều các cơ quan khác nữa.
Thế nên là cái việc ngoài cái việc mà thực hiện các cái dịch vụ công.
Còn các cái thủ tục hành chính khác.
Như là sao y bản chính.
Cũng nhận được rất nhiều hồ sơ.
Đó cũng là một cái khó khăn.
Mà Ủy ban nhân dân phường Phúc La.
Nói chung và đối với bộ.

Để tiến tới xây dựng chính quyền điện tử.
Đồng bộ theo lộ trình mà thành phố đặt ra.
Thì ngoài đầu tư hạ tầng cơ sở.
Bồi dưỡng nghiệp vụ cho cán bộ công chức.
Cần phải có công dân điện tử.
Hiện tại vẫn còn không ít người dân.
Chưa quan tâm nhiều đến hình thức.
Làm thủ tục trực tuyến.
Phần vì chưa thạo công nghệ thông tin.
Mặt khác là nỗi lo.
Lỗi đường truyền.
Vì vậy mà công tác tuyên truyền phổ biến.
Những tiện ích của dịch vụ công trực tuyến.
Là không thể thiếu.
Khi tập huấn ở Sở Thông tin Truyền thông.
Về thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Thì cái này là cái mà phường cũng đã nhận định.
Tại vì thực sự ra nếu mà để mà sử dụng.
Các cái phần mềm.
Có thể là công dân của chúng ta.
Ở gia đình có thể sử dụng rất nhiều.
Internet hoặc là vào trang mạng đọc báo.
Nhưng mà đôi khi mà sử dụng dịch vụ công này.
Cũng có thể nó là còn bỡ ngỡ.
Chính vì vậy mà cũng đã nhận định được cái vấn đề này.
Thì phường cũng đã thứ nhất là có.
In thông báo các bước sử dụng.
Gửi xuống để niêm yết.
Ở các tổ dân phố. Cái thứ hai là.
Đọc trên hệ thống truyền thanh và trực tiếp.
Là tại bộ phận một cửa thì cũng đã có.
Phường là phát thường xuyên.
Video clip và trên.
Trang thông tin điện tử của phường thì cũng đã.
Cập nhật video để làm sao để mọi người đến có thể cập nhật được.
Trình độ tin học của người dân không đồng đều.
Vẫn còn có một bộ phận người dân.
Là không sử dụng hòm thư điện tử.
Để có thể tạo tài khoản và đăng nhập.
Trực tiếp vào hệ thống. Đây cũng.
Là một trong những điểm không thuận lợi.
Để người dân khi tham gia thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 3. Quận ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban.
Là trong chương trình 08.
Cũng như là đề án 05 là xây dựng một.
Hướng tới một chính quyền điện tử.
Thì là tăng cường thêm về cái.
Tuyên truyền đối với công dân, đặc biệt là.
Lồng ghép vào trong các hội nghị.
Cũng như là pano áp phích, đặc biệt là.
hà đông thì từ năm hai nghìn mười
Tiến tới năm.
Là liên thông một trong ba lĩnh vực.
Thì cũng là sẽ.
Hướng tới người dân là cán bộ đoàn chung tay.
Cải cách hành chính thì sẽ hướng dẫn.
Trực tiếp người dân tại ở mỗi điểm.
Khi mà có internet.
Tại buổi làm việc mới đây với lãnh đạo.
Thành phố Hà Nội, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình.
Đánh giá cao công tác cải cách hành chính.
Của thành phố thời gian qua.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh và nâng cao.
Vị thế của thủ đô. Thành phố.
Quan tâm đẩy mạnh mục tiêu phát triển.
Chính quyền điện tử gắn liền với.
Cải cách hành chính thông qua ứng dụng công nghệ.
Thông tin trong hoạt động quản lý, điều hành.
Cung cấp dịch vụ công đã được triển khai. Hướng tới một nền chính quyền điện tử thì yếu tố thứ nhất là cái sự vào cuộc tích cực hơn nữa của cấp ủy cũng như là cấp chính quyền trong vấn đề là xây dựng một nền hành chính hiện đại của dân, do dân và vì dân. Đặc biệt nữa là nội dung thứ hai, tức là.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Trong cải cách hành chính quận Hà Đông.
Thời gian tới là đẩy mạnh cải cách hành chính.
Và đơn giản hóa thủ tục liên quan.
Trực tiếp đến người dân và doanh nghiệp.
Cải cách công vụ, công chức.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả công vụ.
Tạo hình ảnh người công chức liêm khiết.
Chuyên nghiệp, có tinh thần trách nhiệm.
Giải quyết công việc hiệu quả.
Có thể nói triển khai dịch vụ công trực tuyến tại quận Hà Đông nói riêng, thủ đô Hà Nội nói chung đã tạo nên một sự khởi đầu quan trọng của cải cách hành chính, nâng cao tinh thần trách nhiệm của cán bộ công chức và chính quyền, tạo thuận lợi và niềm tin đối với nhân dân.
Chương trình của chúng tôi cũng xin được khép lại tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.